Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức gặp mặt đại biểu cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu, nghỉ công tác tại khu vực phía Nam.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì buổi gặp mặt.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã thông báo tình hình thời sự nổi bật thế giới.
Khu vực trong nước, âm mưu thủ đoạn, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, kết quả xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng, đối ngoại quốc phòng năm 2017, dự báo tình hình, phương hướng nhiệm vụ trong năm 2018.
Tại buổi gặp mặt, các cán bộ cao cấp nghỉ hưu đã đóng góp nhiều ý kiến quý báu, tâm huyết với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng về lãnh đạo, chỉ đạo sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại trong tình hình mới.
Tổ chức gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu là hoạt động được tổ chức hàng năm nhằm thể hiện truyền thống tốt đẹp quân đội nhân dân Việt Nam của bộ đội Cụ Hồ.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tình cảm, sự quan tâm, tin tưởng của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đối với đội ngũ cán bộ cao cấp quân đội qua các thời kỳ.